Sáng ngày 20 tháng 10 vừa qua tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Sau đợt 1 của kỳ họp thứ 10, cử tri đã bày tỏ nhiều ý kiến chung quanh các vấn đề mà Quốc hội đã thảo luận.
Đợt 1 của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 được diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Tiến hành xem xét cho ý kiến về hàng loạt dự án luật.
Phiên họp quan trọng này đã được nhân dân cả nước quan tâm theo dõi cũng như cho ý kiến đánh giá.
Qua cái kỳ họp Quốc hội vừa rồi đó thì không riêng gì tôi mà toàn dân.
Cũng đều thấy những bước tiến triển mới của nhà nước và có một cái lòng quyết tâm rất cao.
Vì vậy cho nên là cái kinh tế hiện nay đó, tuy rằng Covid như thế nhưng vẫn cứ tăng trưởng.
Là vì có đồng lòng và quyết tâm và tìm đủ mọi cách để mà ta vượt được cái Covid.
Qua cái cuộc họp vừa rồi và tôi cũng được theo dõi đài.
Vừa rồi tôi rất mừng, tức là ở Việt Nam chúng ta tuy dịch Covid nó tàn phá thế giới như thế.
Nhưng mà riêng Việt Nam thì hầu như đứng đầu về cái nạn chống được dịch Covid.
Cái thứ hai nữa là tôi phấn khởi nữa, tức là Việt Nam chúng ta theo tôi được biết là tăng trưởng.
Tức là đứng thứ hai ở châu Á.
Bên cạnh đó, cử tri cũng bày tỏ ý kiến về các điều luật được Quốc hội thảo luận và xem xét cho ý kiến.
bên cạnh đó cử tri cũng bày tỏ ý kiến về các điều luật được quốc hội thảo luận và xem xét cho ý kiến
Quốc hội đưa ra để thảo luận và lấy.

Đạo luật về bảo vệ môi trường là cũng rất cần thiết trong thời gian hiện nay.
Bởi vì thực tế mà nói thì cái vấn đề môi trường và biến đổi khí hậu ở ta là vừa qua nó vẫn còn những cái bất cập.
Cho nên là các cử tri cũng mong muốn tức là chính phủ và các ban ngành làm sao quan tâm hơn nữa.
cho nên là các cử tri cũng mong muốn tức là chính phủ và các ban ngành làm sao quan tâm hơn nữa
Là vấn đề khí hậu để làm sao mà giảm thiểu những cái thiệt hại có thể xảy ra.
Trước những cái thiên tai và những cái biến đổi khó lường của thời tiết.
Cử tri gửi gắm niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và Quốc hội.
Đồng thời thể hiện mong muốn Quốc hội tiếp tục có những đổi mới, cải tiến để hoạt động hiệu quả hơn.